Một đối tượng tổ chức cho 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam vừa bị Công an tỉnh Lạng Sơn cùng với lực lượng biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Vào ngày 17 tháng 2 tại khu vực thôn Pò Cóp, xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Tuân.
Trú tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Khi đang điều khiển xe ô tô chở bốn người đàn ông Trung Quốc không có giấy tờ liên quan đến việc nhập cảnh vào Việt Nam.
Đối tượng Tuân khai nhận trước đó qua mạng WeChat có tài khoản.
Tuân đã nhận lời chở bốn người đàn ông Trung Quốc nhập cảnh trái phép từ khu vực biên giới tỉnh Lạng Sơn về Bắc Ninh để nhận tiền công 10 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.